Từ mô hình hiệu quả đầu tiên tại phường Xuân Hà, quận Thanh Khê.
Chương trình lắp mắt thần camera bảo đảm an ninh trật tự đã nhân rộng khắp thành phố Đà Nẵng.
Qua hệ thống camera giám sát, nhiều vụ trộm cắp tài sản, tội phạm hình sự nhanh chóng được phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Sau 4 năm triển khai, hệ thống hàng chục nghìn mắt thần trên toàn thành phố Đà Nẵng đã cho thấy hiệu quả tích cực.
Khu đô thị mới Phước Lý, phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu được xem là một trong những địa bàn có tình hình an ninh trật tự diễn biến phức tạp.
Tội phạm nhiều lần đột nhập nhà dân trộm cắp tài sản, gây tâm lý bất an cho người dân.
Trước tình hình trên, sau khi khảo sát, 20 hộ dân trên tuyến đường Phước Lý 15 đã họp bàn và thống nhất đóng góp kinh phí.
Lắp đặt hệ thống camera an ninh tại ba điểm đầu, giữa và cuối đường.
Cho nên là tất cả các hộ dân, 20 hộ dân và sau này có thể nhiều hơn nữa là kiểm soát được hết tình hình.
Những người đi lại tất cả 24 trên 24. Đấy, kể cả là đứng ở Sài Gòn cũng có thể kiểm soát ở đây, đứng ở Hà Nội cũng kiểm soát ở đây.
Có thể ra nước ngoài cũng kiểm soát ở đây và ở trong nhà cũng kiểm soát ở trục đường Phước Lý 15 này.
Khu vực của đô thị Phước Lý này là khu giáp ranh của các phường và các quận. Nên.
Từ mô hình ban đầu được triển khai, đến nay qua 4 năm vận động tuyên truyền.
Chính quyền thành phố Đà Nẵng đã nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình của người dân.
Nguồn thông tin được trích xuất từ hệ thống camera đã trở thành nguồn cung cấp chứng cứ tin cậy.
Giúp cho công tác điều tra chấn áp tội phạm của lực lượng công an ngày càng nhanh chóng và hiệu quả.
Đối với lại các camera an ninh tại các khu dân cư được các cơ quan doanh nghiệp và người dân người ta lắp đặt.
Đã cung cấp rất nhiều các thông tin liên quan đến các loại tội phạm về trộm cắp.
Cũng như là đánh nhau, sử dụng hung khí, tập trung đông người.
Và kể từ đó, cái hiệu quả trong công tác mà đảm bảo cái tình hình an ninh trật tự ở cơ sở được giữ vững.
Và nâng cao được cái phát huy và nâng cao được cái hiệu quả trong công tác sử dụng camera.
Trong công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Hiện nay số lượng camera trong khu dân cư đã lên đến hàng chục chiếc và con số này vẫn tăng lên hàng ngày.
Người dân sống trong mỗi góc phố, mỗi con đường đang cảm nhận được sự an bình mà mắt thần đường phố mang lại.
Sâu xa hơn, việc này thể hiện tinh thần đoàn kết đồng lòng của người dân.
Khi một chủ trương chính sách thiết thực của thành phố đề ra gắn liền với cuộc sống.